Bằng việc sử dụng vũ khí quân dụng đến gây án ở một địa bàn nóng về ma túy, Lê Văn Thọ đã phần nào gây dựng được thanh thế trong giới tội phạm có tổ chức.
Song ở mặt khác, hành vi của đối tượng cũng khiến hắn phải đối diện với bản án 25 năm tù về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, giết người, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và đưa hối lộ.
Lê Văn Thọ sau đó được trả về trại tạm giam Nam Hà để chấp hành án.
Với bản chất lưu manh và không từ bất cứ thủ đoạn nào để gây án, nên ngay cả khi đang chấp hành án phạt tù trong trại giam thì Thọ vẫn nung nấu ý định phạm tội.
Hơn 21 giờ ngày 16 tháng 12 2014, khi đó thì tôi đang trực tại công an huyện thì được nhận được thông tin của công an cơ sở thông báo là tại thị trấn Kiện Khê xảy ra một cái vụ mà đối tượng.
Mang súng đến để bắn hai người dân.
Sau khi nhận được thông tin thì xác định đây là một vụ việc hết sức là nghiêm trọng, có dấu hiệu của cái việc giết người.
Việc là Trần Mạnh Tiến sinh năm 1982 và Trần Mạnh Cường sinh năm 2000, cùng chú tại thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Cả hai bị nhiều vết thương ở vùng đầu và mặt.
Tuy nhiên do được cấp cứu kịp thời nên vẫn giữ được mạng sống.
Mặc dù việc ghi lời khai của hai nạn nhân cũng như giả soát xác minh các mối quan hệ.
Có thể là nguyên nhân phát sinh mâu thuẫn trong giai đoạn điều tra ban đầu, không mang lại kết quả khả thi.
Tuy nhiên, bằng việc kiên trì điều tra theo hướng tẩu thoát của đối tượng gây án và tổng ra soát toàn bộ số đối tượng hình sự trên địa bàn.
thì sau nhiên
Sau nhiều tháng, công an tỉnh Hà Nam đã xác định được thủ phạm gây án, ám sát anh Tiến và Châu Cường đến từ Hải Dương.
Với sự phối hợp điều tra của công an tỉnh Hải Dương.
Thì danh tính của hai đối tượng gây ra vụ nổ súng ở thị trấn Kiện Khê vào tối ngày 16 tháng 12 năm 2014 đã được làm sáng tỏ.
Hai đối tượng này cũng nhanh chóng được xác.
nhanh chóng được xác định
Đối tượng tên là Vũ Đình Thăng.
Hai là Nguyễn Văn Dũng, đều ở huyện Thanh Hà của tỉnh Hải Dương.
Thì hai đối tượng này cũng nhanh chóng đã được cơ quan điều tra của công an tỉnh Hà Nam.
Đã phối hợp với công an huyện Thanh Hà của Hải Dương.
Dựng toàn bộ lai lịch và nhân thân.
Qua nghiên cứu thì các đối tượng này đều là những đối tượng hình sự cộng cán.
Có những cái nhiều tiền án tiền sự.
Đặc biệt là đối tượng Nguyễn Văn Dũng là vừa mới ra tù về việc cướp tài sản.
Tiến hành điểm danh, điểm diện thì cả Dũng và Thăng đều không có mặt tại địa phương.
Tuy nhiên chỉ ít ngày sau.
Thì Vũ Đình Thăng đã lọt vào vòng vây của lực lượng truy bắt.
Từ lời khai của Vũ Đình Thăng.
Cơ quan điều tra đã củng cố được nhiều tài liệu, chứng cứ quan trọng.
Khẳng định Thăng và Dũng đích thị là hai đối tượng.
Đã gây ra vụ ám sát tại thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Tối ngày 16 tháng 12 năm 2014, đây cũng chính là cơ sở.
Để cơ quan điều tra ra quyết định bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Dũng.
Để điều tra về tội giết người.
Đối tượng Nguyễn Văn Dũng thì đây cũng là đối tượng mà thuộc cái diện quản lý của công an xã.
Thì đối tượng này thì cũng không chịu làm ăn.
Mà lại thường xuyên là cũng là bỏ nhà đi.
Và năm 2007 thì cũng đã ra cái Quảng Ninh.
Gây một cái vụ án cướp tài sản.
Và Tòa án Nhân dân Quảng Ninh.
Xử 7 năm tù và đối tượng này thì ra trại năm 2013.
Đối tượng Vũ Đình Thăng thì là đối tượng này thì thời gian sinh sống ở địa phương.
Thì cũng không có cái biểu hiện gì vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên thì đối tượng này như chúng tôi đánh giá.
Thì là đây là đối tượng bị rủ rê lôi kéo trong quá trình phạm tội.
Vụ án giết người tại Hà Nam.
Tại cơ quan điều tra.
Nguyễn Văn Dũng khai nhận.
Trại giam Nam Hà thuê bắn anh Tiến với giá 300 triệu đồng.
Việc Trần Mạnh Cường, cháu của nạn nhân Tiến bị trúng đạn.
Là nằm ngoài ý muốn của Dũng và Thăng.
Thông tin do Nguyễn Văn Dũng khai báo.
Lập tức được báo cáo lên Cục Cảnh sát Hình sự.
Xét thấy tính chất đặc biệt nghiêm trọng từ hành vi của các đối tượng.
Đặc biệt là vai trò chủ mưu cầm đầu của Lê Văn Thọ.
Cần có sự phối hợp điều tra của nhiều cục nghiệp vụ.
Nên Cục Cảnh sát Hình sự đã báo cáo lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát.
Cho sắp nhập chuyên án để tập trung.
Đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội của Lê Văn Thọ và đồng bọn.
Thành lập riêng một chuyên án.
Tức là cái chuyên án vào tháng 6 năm 2019.
Để tập trung các biện pháp công tác trinh sát.
Các lực lượng điều tra, các lực lượng nghiệp vụ ở trên bộ.
Cùng với lại công an Hà Nam để điều tra thằng Thọ.
Với lại các cái đối tượng bên ngoài xã hội.
Tháng 6 năm 2015, chuyên án mang bí số 615T được xác lập.
Trưởng ban chuyên án là lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát.
Các đồng chí cục trưởng và phó cục trưởng thường trực của Cục Cảnh sát Hình sự.
Là phó ban chuyên án.
Tập thể lãnh đạo phòng ngừa đấu tranh với tội phạm có tổ chức.
Là thành viên của ban chuyên án.
Ngoài ra ban chuyên án còn huy động lực lượng cảnh sát hình sự.
Của nhiều tỉnh, thành phố, nơi diễn ra hoạt động phạm tội của Lê Văn Thọ và đồng bọn.
Trong vòng một năm điều tra, xác minh, ban chuyên án 615T đã xác định được các đối tượng chính.
Lê Văn Thọ.
Vũ Văn Thắng sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú và chỗ ở tại thị trấn Phú Thứ, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Thắng là đàn em thân cận của Thọ.
Là người trực tiếp thực hiện các yêu cầu của Thọ trong các hoạt động mua bán, tàng trữ vũ khí quân dụng và ma túy.
Là đối tượng được Thọ chỉ đạo đưa tiền cho một đối tượng khác để đặt mìn ở Sơn La.
Đối tượng Diệp Văn Duy, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú và chỗ ở tại xã Bắc An, huyện Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Diệp chịu sự chỉ đạo của Thọ và Thắng, đồng thời là mắt xích quan trọng trong đường dây ma túy do Thọ.

79, hộ khẩu thương chú và chỗ ở tại huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Chín là mắt xích đóng vai trò vận chuyển trung gian mua bán trong đường dây ma túy.

Song song với việc xác định được số đối tượng trong băng nhóm của Lê Văn Thọ, thì ban chuyên án 615T còn làm rõ được vai trò chủ mưu cầm đầu, chỉ đạo các đối tượng khác thực hiện hành vi phạm tội của Lê Văn Thọ.

Thọ chỉ đạo Nguyễn Văn Dũng và Vũ Đình Thăng dùng súng bắn hai người dân ở thị trấn Kiện Khê, Thanh Liêm, Hà Nam.
Thọ thuê đối tượng mua thuốc nổ và đặt mìn tại nhà hai cán bộ tư pháp của tỉnh Sơn La.
Thọ chỉ đạo Vũ Văn Thắng đưa 20 triệu đồng cho đối tượng được thuê đặt mìn tại Sơn La.
Thọ chỉ đạo Vũ Văn Thắng mua, nhận thuốc nổ của một đối tượng tên Quang ở Đông Triều, Quảng Ninh và dùng số thuốc nổ trên để đe dọa Lê Văn Chín, người đóng vai trò vận chuyển, trung gian mua bán trong đường dây ma túy do Lê Văn Thọ đứng đầu.
Thọ chỉ đạo và liên hệ với Thắng, Duy, Cương, Chín và nhiều đối tượng bên ngoài mua bán vận chuyển ma túy đá.
Vũ khí quân dụng từ biên giới chuyển về bán cho các đầu mối buôn bán ma túy đá ở Hải Dương, Hải Phòng, Quảng Ninh và Bắc Ninh.

năm thọ chỉ đạo đối tượng đe dọa vũ khí quân dụng từ biên gõ cereiell k tigers và rodolfo

Đảm bảo cái việc bắt và xử lý được đối tượng, đồng thời phải ngăn chặn được cái hành vi phạm tội gây ra cái hậu quả tiếp theo.
Đây là một cái bài toán rất khó đối với chúng tôi.
Chúng tôi cũng có những cái biện pháp phối hợp các ngành, các đơn vị để chúng tôi có những biện pháp như là ngăn chặn.
Hoặc chúng tôi bắt những đối tượng coi như là chính ngay từ giai đoạn các đối tượng chuẩn bị phạm tội.
Hoặc chúng tôi có những cái biện pháp bảo vệ nạn nhân để cho đối tượng không còn cơ hội thực hiện, do vậy ngăn chặn được cái hậu quả.
Với các tài liệu, chứng cứ điều tra đã thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với các bị can trong vụ án.
Tháng 4 năm 2016, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã hoàn tất.
Kết luận điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố.
Là Lê Văn Thọ.
Nóng lòng muốn bắt giữ ngay đối tượng.
Vì nguy cơ mất dấu hắn là rất cao.
Thêm nữa, nếu Thọ kịp di chuyển.
Qua địa bàn khác thì việc bắt giữ.
Sẽ gây khó khăn và phức tạp.
Tuy nhiên, không loại trừ Lê Văn Thọ.
Có mang theo vũ khí nên yếu tố an toàn.
Cho tính mạng người dân của lực lượng truy bắt.
Và của chính đối tượng lại được đặt lên hàng đầu. Sau khi cân nhắc kỹ, lãnh đạo Cục.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đối trong việc truy bắt tử tù Lê Văn Thọ. Đối tượng này cũng trình bày cái nội dung mà cái toàn bộ kế hoạch vượt ngục, cái việc vượt ngục như trốn khỏi trại tạm giam như thế nào của Thọ. Tuy nhiên là khi mà sau khi đó là đối tượng cũng chia hành lý, chia đôi đường nên cái việc.
Cung cấp thông tin để hỗ trợ không xác định được nhiều vì đã chia đôi đường. Khi bắt giữ được Thọ thì Thọ thì cũng hết sức bất ngờ vì không nghĩ rằng là có thể bị bắt nhanh đến như vậy.
Nhưng khi mà phát hiện ra là bị bắt.
Bởi lực lượng công an thì đối tượng.
Cũng hoàn toàn là tâm phục khẩu phục.
Bản thân Thọ cũng biết là không thể.
Không thể che giấu được.
Cũng không có thể quanh co được với nhiều.
Những cái người khác.
Nhưng mà với những người mà đã rất thuộc thọ.
Thì Thọ thì cũng hoàn toàn.
Tâm phục khẩu phục thôi.
Đối tượng cũng phải thừa nhận một điều với tôi là như vậy là.
Đối tượng phải tìm mọi cách.
Để trốn chạy.
Để trốn ra.
Mặc dù đối tượng là tử hình.
Chúng ta là cùm rất là cẩn thận.
Biệt giam. Và khi mà trốn trại rồi.
Thì đối tượng phải tìm cách tẩu thoát ra nước ngoài.
Đối tượng Lê Văn Thọ cũng phải thừa nhận.
Một điều là như vậy là.
Lực lượng công an Việt Nam.
Cũng rất là giỏi.
Trong khi công tác đấu tranh.
Khai thác tử tù Lê Văn Thọ đang được thực hiện.
Thì từ Sơn La, lực lượng phối hợp.
Cho biết đã phát hiện, bắt giữ.
Thành công tử tù Nguyễn Văn Tình.
Lúc 1 giờ 15 phút.
ngày mười bảy tháng chín năm hai nghìn mười bảy
Tại địa phận xã Tân Sơn.
Huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Giáp ranh với xã Lóng Luông.
Huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tròn một tuần.
Tính từ lúc hai tử tù trốn khỏi nơi giam giữ.
Với sự nhanh chóng vào cuộc.
Của lực lượng công an.
Các đơn vị thì Thọ và Tình.
Đều lần lượt bị tra tay vào còng số 8.
Khi mà bắt được đối tượng.
Lần thứ ba ấy.
Thì tôi cũng nói về Lê Văn Thọ.
Tôi bảo là lần thứ nhất.
Thì bắt cháu ở ngoài đời.
Lần thứ hai thì bắt cháu ở trong trại.
Và lần thứ ba.
Khi cháu bị tử hình và trốn thoát.
Thì bắt ở tại ngoài đời tiếp.
Và cháu không thể còn cơ hội.
Để trốn lần thứ ba nữa.
Và chắc chắn là phải chịu tội thôi.
Vì nó cũng cười.
Nó bảo là đấy là cũng là cái số của nó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Hà Nội.
Là đơn vị điều tra ra kết luận.
Và đề nghị truy tố Lê Văn Thọ.
Nguyễn Văn Tình.
Về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Ngày 8 tháng 5 năm.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Đã đưa vụ án hai tử tù trốn khỏi nơi giam giữ.
Ra xét xử.
Cả Lê Văn Thọ và Nguyễn Văn Tình.
Đều bị kết án 7 năm tù về tội.
Trốn khỏi nơi giam giữ.
Kết hợp với những bản án trước đó.
Buộc hai bị cáo phải thực hiện bản án cao nhất.
Là tử hình.
cảnh sát điều tra công an thành phố hà nội
Việc chạy trốn của Thọ và Tình.
Còn có 3 bị cáo khác phải nhận hình phạt.
Từ 9 đến 12 tháng tù giam.
Về tội che giấu tội phạm.
Với việc bắt giữ, điều tra.
Truy tố thành công Lê Văn Thọ và Nguyễn Văn Tình.
Đã khép lại chuyên án triệt phá.
Băng ổ nhóm do Lê Văn Thọ.
Tức Thọ Sứt cầm đầu.
Đây là một trong những chuyên án điển hình.
Của lực lượng cảnh sát nhân dân.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi một
Và cũng là chuyên án.
Để lại nhiều dấu ấn, kỷ niệm sâu sắc với những người.

Thuyết phục được Thọ để Thọ coi như là phải khai ra sự thật. Lê Văn Thọ là một cái đối tượng tôi cho rằng là một cái cầm đầu một cái băng nhóm tội.

Để đối phó cái sự truy đuổi của công an.
Cho nên tôi cho rằng đối tượng này.
Là đối tượng rất là điển hình.
Về cái cầm đầu các cái băng nhóm tội phạm có tổ chức.
Thành công của chuyên án.
Còn để lại nhiều bài học kinh nghiệm quý.
Đối với các lực lượng công an.
Trong công tác đấu tranh, truy bắt tội phạm có tổ chức.
Phạm nhiều tội nguy hiểm.
Và gây án trong môi trường đặc biệt.
Chúng tôi vừa chuyển tới quý vị khán giả.
Toàn tập hồ sơ chuyên án đấu tranh.
Triệt phá băng ổ nhóm tội phạm.
Hoạt động có tổ chức do Lê Văn Thọ cầm đầu.
Qua chuyên án, một lần nữa khẳng định.
Tinh thần trách nhiệm, sự mưu trí, dũng cảm.
Của lực lượng công an trong đấu tranh.
Với loại tội phạm đặc biệt nguy hiểm.
Và đây cũng là bài học cảnh tỉnh.
Với những kẻ đang nung nấu ý định phạm tội.
Bởi dù có ranh ma, liều lĩnh.
Và che giấu bản thân kín cỡ mấy.
Thì cuối cùng cũng phải trả giá.
Cho tội ác mà mình đã gây ra.
Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này.
Cũng xin được khép lại tại đây.